Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, trong 7 tháng đầu năm 2019, các nhà đầu tư Trung Quốc đã đầu tư lượng vốn hơn 1,78 tỷ đô la Mỹ vào Việt Nam.
Với số tiền đầu tư này, Trung Quốc đứng đầu trong các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam, chiếm khoảng 21% tổng vốn đăng ký của cả nước.
Nếu cộng cả vốn từ lãnh thổ Đài Loan 359 triệu đô la Mỹ và đặc khu hành chính Hồng Kông 991 triệu đô la Mỹ, vốn của các nhà đầu tư liên quan đến Trung Quốc sẽ lên tới 3,1 tỷ đô la Mỹ, gấp 2 lần vốn của các nhà đầu tư Hàn Quốc, gấp 3 lần vốn của các nhà đầu tư Nhật Bản và hơn 4 lần so với các nhà đầu tư Singapore.
Tuy nhiên, cũng theo Tổng cục Thống kê, các nhà đầu tư Trung Quốc trải đều lượng vốn trên ra hơn 364 dự án, mỗi dự án.
phần lớn trong các số lượng vốn đăng ký của các nhà đầu tư trung quốc sẽ lên tới ba một tỷ usd
Các số này là các dự án quy mô nhỏ bé, trong đó đáng báo động là việc lập các kho xưởng để nhập hàng hóa bán thành phẩm từ Trung Quốc về Việt Nam.
Vì vậy, cần đặt ra những báo động về nguy cơ các doanh nghiệp Trung Quốc tại Việt Nam thay đổi nguồn gốc xuất xứ hàng hóa để hưởng lợi khi xuất đi các thị trường Mỹ và EU.